Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện còn một vài quận huyện chậm chi trả cho người dân trong lần hỗ trợ đợt 3.
Thông tin về việc chi trả gói hỗ trợ đợt 3, ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm cho biết.
Hiện đã có 5,5 triệu người dân trên địa bàn tp hcm đã nhận hỗ trợ, trong đó 17 quận huyện có tỷ lệ chi trả trên 80.
Và còn một vài quận huyện có tiến độ chi trả chậm.
Nguyên nhân là do lúc mới triển khai, phần mềm phục vụ việc chi trả hỗ trợ bị chậm.
Sau đó, công ty phần mềm Quang Trung đã tháo gỡ.
Hiện nay vẫn còn một số quận huyện chi trả chậm do địa bàn đông dân cư, nguồn kinh phí chuyển về địa phương chưa kịp thời.
Tuy nhiên, các địa phương cam kết sẽ hoàn thành việc chi trả đúng tiến độ, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo.
Ông Nguyễn Văn Lâm nói.
Đối với vấn đề trình tự.
Thủ tục nuôi dưỡng trẻ em cơ nhở, ông Nguyễn Văn Lâm cho biết.
Đã được quy định và hướng dẫn cụ thể tại Nghị định 103 và Thông tư 23 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo ông Nguyễn Văn Lâm, công tác chăm sóc bảo vệ trẻ em trên địa bàn tp hcm diễn ra thuận lợi, không gặp khó khăn.
Thành phố hiện đang có 8 trên 16 cơ sở bảo trợ xã hội có chăm sóc nuôi dưỡng trẻ em và ngoài cộng đồng.
Em đang được nuôi dưỡng tại 56 cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập.
Mái ấm nhà mở.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.